Thông tin mới nhất liên quan đến vụ đe dọa bắn hạ máy bay Vietnam Airlines hôm 5 tháng 1.
Hành trình từ Narita, Nhật Bản về Hà Nội.
Cơ quan chức năng Nhật Bản đã xác định được nghi phạm là một người đàn ông Nhật Bản.
Đối tượng này theo dõi thông tin chuyến bay được đăng tải công khai trên mạng.
Và phát sinh hành động đe dọa an ninh an toàn.
Trong toàn bộ vụ việc, đối tượng thực hiện hành vi đe dọa một mình, không có đồng phạm.
Đáng chú ý, thông tin ban đầu ghi nhận được là người này có những biểu hiện về vấn đề thần kinh không bình thường.
Việc đe dọa an ninh an toàn được xác định là có nhưng không gây nguy hiểm.
Hiện nay cơ quan chức năng Nhật Bản vẫn đang tiếp tục xác minh làm rõ vụ việc và chưa có kết luận chính thức.
Trước đó, vào thời điểm đối tượng gọi điện đe dọa, chuyến bay đã khởi hành được khoảng 40 phút.
Và chuẩn bị bay qua vịnh Tokyo.
Ngay sau khi nhận được cuộc điện thoại đe dọa nói trên.
Chi nhánh Vietnam Airlines tại Nhật Bản đã báo cáo nhanh vụ việc về Vietnam Airlines.
Doanh nghiệp này sau đó báo cáo vụ việc cho nhà chức trách Nhật Bản.
Cục Hàng không Việt Nam và các cơ quan chức năng của Bộ Công an.
Đồng thời triệu tập cuộc họp của Ủy ban khẩn nguy và tiểu ban chỉ đạo phòng chống khủng bố của doanh nghiệp.